Sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Xèo Lùng Sán, xã Lũng Trinh, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang về tội mua bán người dưới 16 tuổi. Bên cạnh đó,
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu Thị Say.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang về tội mua bán người.
Và đối tượng Giàng Mí Cấu, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Xính Tủng Chứ, xã Thài Phìn Tủng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.